Sáng ngày 7 tháng 5 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Italia Angelo Moavero Milanesi.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao hai nước đã có sáng kiến tổ chức đối thoại cấp cao về quan hệ kinh tế Italia ASEAN lần thứ ba tại Hà Nội vào ngày 6 tháng 6 tới đây.
Với sự quy tụ của nhiều doanh nghiệp lớn từ Italia và ASEAN, cho rằng đây là cơ hội để thắt chặt hơn nữa quan hệ kinh tế thương mại giữa Italia và các nước ASEAN.
Trong đó có Việt Nam, đối tác thương mại lớn nhất của Italia trong ASEAN.
Chủ tịch Quốc hội và Bộ trưởng Ngoại giao Italia cùng cho rằng tiềm năng hợp tác giữa hai nước còn rất lớn, đặc biệt là trong lĩnh vực thương mại đầu tư.
Italia có thế mạnh về sản xuất công nghiệp, đặc biệt về cơ khí chế tạo và công nghệ cao, phát triển hạ tầng giao thông, năng lượng.
Và đây là những lĩnh vực Việt Nam có nhu.
Hợp tác. Theo Bộ trưởng Ngoại giao Italia, Italia còn có thế mạnh về tự động chính xác, có nhiều doanh nghiệp nhỏ và vừa hoạt động rất năng động.
Vì thế Italia mong muốn được chia sẻ kinh nghiệm cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa ở Việt Nam.